Ngày 5 tháng 8, Công an quận 8 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra làm rõ vụ một thi thể nam giới.
Được người dân phát hiện trôi trên kênh đôi.
Thông tin ban đầu, khoảng 9 giờ ngày 5 tháng 8, người dân sống trên đường Lưu Hữu Phước.
Phường 15, quận 8, phát hiện một thi thể người trôi trên kênh đôi.
Lúc này, một người dân dùng cần câu máy quăng dây ra xa, kéo thi thể này vào bờ.
Rồi báo cơ quan chức năng.
Công an sau đó có mặt tại hiện trường, lấy lời khai người dân xung quanh.
Qua khám nghiệm, người tử vong được xác định là nam giới, không có giấy tờ tùy thân.
Người này tuổi từ 25 đến 35 tuổi, mặc áo thun, quần lửng màu xanh.
Công an quận 8 thông báo ai là người nhà nạn nhân đến trình diện, phối hợp xử lý theo quy định.